Lúc h 45 phút ngày 24 tháng 5, tại ngôi nhà 5 tầng cho thuê trọ ở số 1 ngách 439831 tại phố Trung Kính.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội đã xảy ra vụ cháy khiến 14 người tử vong và nhiều người bị thương.
Lúc 6 giờ cùng ngày, cảnh sát đã phong tỏa toàn bộ hiện trường, hàng rào chắn được thiết lập.
Ba lớp từ đầu ngõ 119 Trung Kính vào khu vực xảy ra hỏa hoạn.
Ghi nhận của phóng viên, cảnh sát cùng với lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường bên trong ngôi nhà trọ 5 tầng.
Nhiều xác xe đạp điện đã bị cháy được đưa ra ngoài, biển hiệu sửa chữa xe đạp của căn nhà trọ cũng đã được tháo rỡ.
Là một trong số nhân chứng chứng kiến sự việc xảy ra, ông Nguyễn Văn Nhân, sinh năm 1962, ở bên cạnh ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn kể lại.
Lúc gần 1 giờ cùng ngày, trong lúc đang ngủ ở trong nhà, ông nghe thấy nhiều tiếng nổ cùng với tiếng hò hét.
Sau khi chạy ra cửa, tôi thấy.
Lửa kèm theo khói đen bốc lên ngùn ngụt từ nhà ông Quyết là chủ nhà trọ đang xảy ra cháy.
Sau đó rất đông người kêu cứu, hò hét bên trong khu nhà trọ.
Theo nhân chứng, thời điểm xảy ra vụ cháy, có hai cậu sinh viên thuê nhà trọ ở gần nhà ông đã chạy ra.
Cùng với một số người ở trong khu vực nhà trọ bị cháy, đập tường rồi mang thang dây trèo lên các ô cửa sổ ở tầng trên.
Để người bên ngoài đi vào giải cứu những nạn nhân bị mắc kẹt ở bên trong.
Ông Nhân nói, sau khi đập được tường nhà, con dâu của ông Quyết cùng hai cháu nội.
Và ông Quyết được giải cứu kịp thời đưa ra ngoài.
Tuy nhiên, lúc đó lửa rất lớn khiến cho nhiều người bị mắc kẹt ở bên trong không kịp thoát ra.
Ông Nhân cho hay, khu nhà trọ của gia đình ông Quyết cho người dân thuê trọ cách đây khoảng chục năm.
Tầng một của nhà trọ là nơi sửa chữa xe điện.
Ông Nhân suy đoán rằng có thể lúc nửa đêm bị chập điện dẫn tới phát nổ các bình ắc quy điện.
Cũng là một hàng xóm của ông Quyết, chủ nhà trọ 5 tầng.
Bà NTL 52 tuổi ở phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy trước khỏi băng hoang và kể lại.
Khoảng giờ 45 phút, trong lúc bà và người thân đang ngủ ở trong nhà thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn.
Bà Lơn nói, lúc đó chồng tôi chạy ra ngoài, phát hiện nhà ông Quyết bị cháy.
Tôi hoảng lắm nên chạy xuống nhà để dập cầu giao điện.
Sau đó khoảng vài chục phút, thấy cảnh sát phòng cháy chữa cháy tới hiện trường.
Vụ cháy khiến nhiều người trong nhà trọ la hét, hoảng loạn khiến chúng tôi rất sợ.
Cũng theo bà L.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, mặc dù mọi người đã cố gắng hết sức nhưng không thể dập tắt được đám cháy.
Lửa lan nhanh tạo ra nhiều khói rất khó thở.
Nữ nhân chứng kể lại, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến.
Chữa cháy rất kịp thời nhưng vẫn có nhiều người bị thương được đưa ra ngoài.
Đến khoảng 3 giờ sáng, tôi thấy có rất nhiều người được đưa ra bằng cáng.
Có cả những nạn nhân bị che kín người.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Vào lúc 7 giờ cùng ngày, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cùng nhiều lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã tới hiện trường vụ cháy.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ cháy, công an thành phố Hà Nội đã điều động 50 cán bộ.
Chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Và công an quận Cầu Giấy đến hiện trường để dập lửa.
Đến h 52 ngày 24 tháng 5, các đơn vị tiếp cận hiện trường, triển khai chữa cháy.
Ngăn cháy lan ra cùng với mũi trinh sát tìm kiếm, cứu người bị nạn.
Thời điểm này đám cháy đã phát triển mạnh, thiêu dụi nhiều xe máy, xe đạp điện, xe đạp tại khu vực sân.
Khói và khí độc bao trùm toàn bộ khu vực cháy.
Các lực lượng đã tổ chức phá khóa cổng chính, phá ô cửa sổ tiếp cận ở bên trong ngôi nhà.
Và cứu ra được 7 người mắc kẹt, trong đó có nhiều người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đến 1 giờ 26 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Qua tìm kiếm, sơ bộ các lực lượng phát hiện 14 người tử vong.
Sáng nay, trước phiên thảo luận Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định cho biết.
Đầu giờ sáng chúng ta rất đau buồn khi nhận được thông tin đêm qua xảy ra hỏa hoạn tại nhà số 1.
Ngách 439831, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Số liệu ban đầu cho thấy có 14 người thiệt mạng và một số người bị thương.
Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân.
Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và các lực lượng chỉ đạo nhanh chóng khắc phục hậu quả, dành mọi ưu tiên cứu chữa người bị thương.
Kịp thời giúp đỡ các gia đình sớm ổn định tình hình, đảm bảo cuộc sống.
Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ, các cơ quan hữu quan chỉ đạo.
Tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong cả nước, hướng dẫn thông tin tuyên truyền rộng rãi.
Trên các phương tiện truyền thông đại chúng để người dân nâng cao cảnh giác.
Ứng phó kịp thời, không để xảy ra vụ cháy nổ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định cho biết, đầu giờ sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức đoàn công tác do Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương.
Dẫn đầu đến hiện trường và vào bệnh viện để thăm hỏi, động viên gia đình người bị nạn.
Động viên các bác sĩ và lực lượng cứu hộ cứu nạn tại cơ sở.
Liên quan đến vụ cháy, trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Tiến sĩ bác sĩ Bùi Tuấn Anh, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Bệnh viện đang tiếp nhận cho nhiều bệnh nhân trong vụ cháy xảy ra vào đêm qua tại phố Trung Kính.
Hiện tại, hai nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và được điều trị tại khoa cấp cứu.
Một trường hợp nguy kịch đang được điều trị hồi sức.
Theo bác sĩ Tuấn Anh, trường hợp bệnh nhân nặng là cụ già.
Các bác sĩ đang xúc sức điều trị cho bệnh nhân nhưng do tuổi cao nên tiên lượng điều trị vẫn chưa thể nói trước.
Đối với những bệnh nhân tử vong ngoài viện, do bệnh viện không có người nhà để xác nhận nhân thân nên đã được di chuyển đến nơi khác.
Trao đổi qua điện thoại với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, Phó Giám đốc Bệnh viện E Phan Thảo Nguyên cho biết.
Theo báo cáo của kiếp trực bệnh viện, bệnh viện này đã nhận được yêu cầu cử cán bộ y tế đến hiện trường vụ cháy.
Ngay lập tức, tổ cấp cứu ngoại viện của bệnh viện E đến hiện trường.
Sau đó thi thể của một nạn nhân đã tử vong tại nhà tăng lễ Cầu Giấy.
Hiện chưa có trường hợp nào liên quan đến vụ cháy này vào cấp cứu, theo dõi sức khỏe tại bệnh viện E.
Tính đến thời điểm sáng sớm nay ngày 24 tháng 5.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, các nạn nhân tử vong trong vụ cháy được đưa vào nhà tăng lễ Cầu Giấy và Bệnh viện 198.
Sáng ngày 24 tháng 5, bác sĩ Bùi Hồng Giang, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết.
Vào dạng sáng, bệnh viện tiếp nhận 3 nạn nhân trong vụ cháy tại dãy nhà trọ trên ngõ 119 Trung Kính, quận Cầu Giấy.
Mỗi nạn nhân nhập viện cách nhau khoảng 30 phút, trong đó có một cặp vợ chồng đang nằm tại khoa cấp cứu với triệu chứng hô hấp đơn thuần.
Sau khi thở oxy, truyền dịch, thở khí dung thì hiện tại đã ổn định.
Người còn lại là một cụ lớn tuổi đến bệnh viện trong tình trạng kích thích, suy hô hấp, được thở oxy, dùng khí giãn phế quản, tình trạng đã ổn hơn.
Bệnh nhân đã được chuyển lên khoa hồi sức tích cực.
Bác sĩ Giang nói, ngay khi nhận được tin báo, bệnh viện đã chuẩn bị nhân lực, vật liệu, máy móc tối đa sẵn sàng tiếp nhận, cấp cứu nạn nhân.
Tại thời điểm nhập viện, cụ bà dù tỉnh nhưng tình trạng kích thích, khó thở, chỉ nói được từng chữ một, phổi rít hai bên, SPO.

9 trung tính. Thì bệnh nhân này là bệnh nhân nữ 84 tuổi, vào viện trong tình trạng kích thích, đau đầu, người bám đầy tro bụi, khó thở và nghe có.
bác sĩ giang nói ngay khi nhận được tin báo bệnh viện đã chuẩn bị nhân lực vật liệu máy móc tối đa sẵn sàng tiếp nhận cấp cứu nạn nhân
tại thời điểm nhập viện cụ ba du tình nhưng tình trạng kích thích khó thở chỉ nói được từng chữ một phổi xít hai bên spo hai chín mươi năm